Tấn Ngà rất vui gặp lại quý vị trong thành phố hôm nay.
Thị trường chứng khoán chao đảo bởi những tin đồn khiến giá một số cổ phiếu giảm sàn liên tiếp nhiều phiên.
Với đặc thù nhà đầu tư cá nhân chiếm phần lớn thị trường.
Sự can thiệp của cơ quan quản lý để xác minh tin đồn trở nên cấp thiết.
Chúng tôi sẽ phân tích cụ thể vấn đề này ngay sau một số cập nhật kinh tế đáng chú ý khác.
Trước thông tin nhiều sản phẩm bị thu hồi liên quan chất gây ung thư.
Unilever Việt Nam phản hồi các sản phẩm bị thu hồi tại Mỹ và Canada.
Không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Ở bức tranh toàn cảnh hơn, các chỉ số cho thấy lợi nhuận của ông lớn ngành tiêu dùng nhanh này.
Đang bị bào mòn bởi chi phí.
CNBC nhận định lợi nhuận của Unilever đã bị bào mòn bởi chi phí năng lượng.
Và các nguyên vật liệu tăng cao.
Unilever buộc phải mạnh tay giá bán.
Người tiêu dùng trên khắp thế giới phải trả thêm 12,5% cho các sản phẩm của Unilever.
Trong quý ba.
Đây là mức tăng giá kỷ lục của công ty.
Cũng trong giai đoạn này, khối lượng hàng bán sụt giảm 1,6%.
Tập đoàn đa quốc gia Unilever cũng không mấy lạc quan về tâm lý người tiêu dùng.
Ở châu Âu và Trung Quốc, hai trong số những thị trường quan trọng của gã khổng lồ hàng tiêu dùng.
Song song đó, tập đoàn này cũng đang gặp những rắc rối về các sản phẩm.
nghi chứa hóa chất gây ung thư.
Đại diện Unilever Việt Nam khẳng định việc thu hồi các sản phẩm dầu gội khô.
Dạng bình xịt được áp dụng tại Mỹ và Canada là tự nguyện.
Xuất phát từ sự cẩn trọng đối với người tiêu dùng và không ảnh hưởng.
Đến hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Thị trường điện thoại thông minh toàn cầu đã có một quý ảm đạm về doanh số.
Theo dữ liệu từ hãng nghiên cứu thị trường Canalys, nhu cầu thấp của người tiêu dùng.
Đã dẫn đến doanh số ngành hàng này bị sụt giảm đến 9% so với cùng kỳ năm trước.
Samsung may mắn giữ được ngôi vị số 1 thị trường nhưng doanh số cũng sụt giảm.
Đến 8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thị phần của hãng được ghi nhận là 22.
Xiaomi cũng ghi nhận tăng trưởng âm 8% với 40,5 triệu smartphone được bán ra.
Chiếm 14% thị phần.
Oppo kết thúc quý 3 ở vị trí thứ tư nhưng chứng kiến doanh số giảm đến 22.
Hãng này bán được 28,5 triệu smartphone, chiếm 10% thị phần.
Cái tên cuối cùng là Vivo.
Trong quý này, nhà sản xuất Trung Quốc bán được 27,4 triệu chiếc di động.
Giảm 20% so với cùng kỳ, chiếm 9% thị phần.
Toàn bộ ngành công nghiệp smartphone đã bán được 297,8 triệu thiết bị.
Giảm 9% so với mức 325,6 triệu máy trong quý 3 năm 2023.
Chỉ duy nhất Apple là nhà sản xuất trong top 5 ghi nhận doanh số tăng trưởng dương trong quý 3.
Tăng 8% nhờ series iPhone 13 và 14.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thống kê.
Trong tháng 10, giá gạo 5% tấm của Việt Nam đạt 425 đến 430 đô la Mỹ mỗi tấn.
Mức cao nhất kể từ tháng 11.
Năm ngoái đến nay. Mức giá này cao hơn giá gạo cùng loại của Thái Lan và Ấn Độ.
Xuất khẩu gạo nhờ đó đạt hơn 6 triệu tấn, thu về gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 17% về khối lượng và hơn 7% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
9 tháng đầu năm 2022, Philippines là thị trường tiêu thụ gạo lớn nhất của Việt Nam với 43,9% thị phần.
Xuất khẩu gạo sang thị trường này đạt 2,47 triệu tấn và 1,14 tỷ đô la Mỹ, tăng 35,3% về khối lượng.
Và tăng 22,2% về giá trị so với cùng kỳ năm 2023.
Không chỉ vậy, theo Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn,
Ngành gạo Việt trong những năm gần đây đang có sự dịch chuyển từ gạo ở phân khúc thấp sang gạo chất lượng cao.
Nhờ đó, xuất khẩu gạo sang các thị trường khó tính ghi nhận mức tăng trưởng mạnh.
Đơn cử, thị trường Mỹ 8 tháng năm nay tăng 84%, sang thị trường EU tăng trên 82%.
Với nhiều tín hiệu tích cực, chuyên gia trong ngành dự báo xuất khẩu gạo Việt Nam trong năm nay có thể đạt 6,3 đến 6,5 triệu tấn.
Cao hơn 100 đến 200 nghìn tấn so với năm 2019.
Ghi nhận hiện nay, xu hướng mua lại trái phiếu trước hạn của các doanh nghiệp ngày càng rầm rộ.
Đặc biệt từ sau vụ việc của Tân Hoàng Minh và mới đây là Vạn Thịnh Phát.
Theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam, trong 9 tháng đầu năm, tổng giá trị trái phiếu đã được các doanh nghiệp mua lại.
Đã lên đến hơn 142.000 tỷ đồng, tăng 67% so với cùng kỳ năm ngoái.
Làn sóng mua lại trái phiếu trước hạn diễn ra ồ ạt trong bối cảnh dư nợ cho vay của các công.
Ty chứng khoán bất ngờ tăng trở lại trong quý 3 vừa qua.
Theo ước tính, dư nợ cho vay toàn thị trường tính tới cuối quý 3 năm 2022 vào khoảng 165.000 tỷ đồng.
Tương đương 6,8 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 15.000 tỷ đồng so với quý trước.
Trong nhóm mua lại trái phiếu nhiều nhất từ đầu năm, ngân hàng tiếp tục dẫn đầu.
Theo sau là các doanh nghiệp bất động sản, điển hình như Novaland đã có 3 đợt mua lại trái phiếu trước hạn.
Từ đầu năm với tổng giá trị hơn 1.150 tỷ đồng.
Sunshine Home mới đây cũng đã mua lại 500 tỷ đồng trái phiếu trước hạn hồi giữa tháng 10.
Áp lực mua lại trái phiếu trước hạn khá rõ ràng với các doanh nghiệp sau Nghị định 65 sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Nghị định số 153 liên quan đến trái phiếu doanh nghiệp có hiệu lực từ ngày 16 tháng 9.
Theo đó, doanh nghiệp phải mua lại trái phiếu doanh nghiệp trước hạn bắt buộc khi vi phạm phương án phát hành.
Trong đó có phương án sử dụng vốn hoặc vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, áp lực còn đến từ lượng lớn trái phiếu doanh nghiệp sẽ đáo hạn trong thời gian tới, trong đó nhóm các ngân.
Bất động sản chiếm 27%.
Sau khi cổ phiếu bị nhà đầu tư bán mạnh và giảm sàn 3 phiên liên tiếp, trong ngày 27 tháng 10,
Công ty cổ phần chứng khoán VN Direct bắt buộc lên tiếng đính chính.
Bao gồm thông tin liên quan đến trái phiếu Trung Nam.
Đây không phải là cổ phiếu duy nhất bị ảnh hưởng, mà trên thực tế, những tin đồn thất thiệt đã diễn ra xuyên suốt.
Trong thời gian dài khiến thị trường không ít lần chao đảo.
Cổ phiếu VND trong thời gian gần đây giảm mạnh cùng nhịp giảm của thị trường.
Thị giá VND đã giảm 35% kể từ đầu tháng 10.
Bên cạnh các yếu tố vĩ mô ảnh hưởng đến bất lợi của thị trường chứng khoán.
Bao gồm lãi suất, tỷ giá xăng.
Thì VND báo lợi nhuận sau thuế trong quý 3 chỉ đạt 116 tỷ đồng, giảm mạnh 84,4% so với quý 3 cùng kỳ.
Ngoài việc giá cổ phiếu giảm sâu.
Thì những thông tin đồn liên quan tới VND đại diện cho Trung Nam Group phát hành trái phiếu.
Là nguyên nhân chính khiến cổ phiếu này bị bán tháo trong các phiên giao dịch vừa qua.
Chắc chắn một điều là nếu mà giá cổ phiếu giảm và những nhà đầu tư cá nhân.
Người ta gặp cái tâm lý hoảng loạn trong cái tin đồn đấy.
Thì người ta bán cái cổ phiếu đó ra.
Thì cơ bản là họ đã bị lỗ trên cái danh mục đầu tư họ rồi.
Cái thứ hai là xét về mặt diện doanh nghiệp.
Thì những cái tin đồn nó vô tình nó cũng ảnh hưởng xấu đến những doanh nghiệp.
Ví dụ điển hình mình thấy một số doanh nghiệp đã dù không có liên quan.
Nhưng mà vẫn đứng dậy để mà đứng lên để mà phát biểu.
Và kể cả những cái người đại diện cho công ty để đứng lên.
Để giải trình cho cái việc là mình không liên quan tới những tin đồn đấy.
Trong thông báo phát đi, chứng khoán VN Direct cho biết.
Những thông tin vô căn cứ này đã khiến cho cổ phiếu VND.
Và nhiều doanh nghiệp tốt khác trên thị trường bị bán tháo khốc liệt.
Những thông tin thất thiệt đã gây tổn thất nghiêm trọng.
Đến an toàn hoạt động của thị trường tài chính chứng khoán.
Và các định chế tài chính trung gian.
Thị trường chung hiện nay có rất nhiều đối tượng lợi dụng.
Để tung các tin đồn thất thiệt, bịa đặt, xuyên tạc.
Liên quan đến nhiều doanh nghiệp lớn của Việt Nam.
Câu hỏi đặt ra là những cái tin đồn này họ nhằm mục đích gì?
Và tôi đang thấy là những cái tin đồn này đều có cái ý hướng.
Nhắm vào những nhà đầu tư cá nhân trên thị trường chứng khoán.
Dẫn đến nhà đầu tư có cái khuynh hướng sẽ nghe theo những cái lời.
Xúi giục hay là nghe theo những cái lời hô hào.
Trên các cái room chat, trên các cái đội nhóm.
Để mình bán tháo cổ phiếu đi bằng mọi giá.
Bán theo một cách bất chấp để là phải gánh chịu những cái khoản thua lỗ.
Thị trường chúng ta.
Là một cái thị trường cận biên.
Frontier market, thị trường cận biên.
Trong cái việc mà xếp hạng thị trường.
Thì thị trường phát triển là một cái thị trường đầy đủ công cụ tài chính.
Đầy đủ cái năng lực giám sát và những cái ràng buộc với nhau.
Giữa các thực thể đang hoạt động trên thị trường đó.
Rồi tới thị trường mới nổi, emerging market.
Thì nó cấp tiến hơn.
Và dĩ nhiên thị trường cận biên.
Đối với một thị trường cận biên thì cái vấn đề chi phối.
Vẫn là vấn đề tâm lý.
Vấn đề chi phối vẫn là vấn đề về pháp lý.
Đối với những cái ông gọi là ông chủ doanh nghiệp như thế này.
Thì cái việc cái tính tổn thương nó rất lớn.
Hiện nay, VN Direct đang phối hợp và làm việc.
Với cơ quan nhà nước, cơ quan công an có thẩm quyền.
Để truy tìm và xử lý các đối tượng.
Tung tin đồn thất thiệt về VND nói riêng.
Và các doanh nghiệp khác nói chung.
Theo quy định của pháp luật.
Theo luật hiện hành, người phạm tội có thể bị phạt.
Từ 30 đến 200 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc bị phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm.
Thế nhưng dường như chế tài xứ phạt chưa đủ răng đe.
Khi mật độ tin đồn xuất hiện vẫn khá nhiều.
Về cơ chế để xử lý, về các trường hợp bị xử lý.
Thì hiện nay đều có.
Chúng ta không thiếu các quy định để xử phạt.
Và chế tài trong trường hợp này.
Tuy nhiên, đối với cái hành vi của những người.
Mà cố tình tạo ra và cung cấp.
Và lan truyền những cái tin giả nhằm.
Những cái mục đích tác động tới cái giá chứng khoán.
Với thị trường chứng khoán.
Thì hiện nay người ta cũng có nhiều cái vấn đề khó khăn.
Khi mà truy tìm được cái việc là.
Người nào đã có cái hành vi đó ban đầu.
Do đó thì có thể là nó sẽ có một số cái khó khăn.
Khi mà tìm ra được cái người mà tung cái tin này ra.
Sau nhiều vụ án liên quan đến lãnh đạo.
Nhiều tập đoàn lớn trước đó.
Nhà đầu tư đã dễ dãi hơn trong việc tiếp nhận thông tin.
Mặc dù không có chứng cứ cụ thể nào.
Nhưng những thông tin đồn thổi đua nhau xuất hiện.
Trên thị trường chứng khoán.
Khiến nhiều nhà đầu tư lo ngại, thậm chí hoang mang.
Và tất nhiên, tác động mạnh.
Đến các quyết định đầu tư của chính họ.
Thời gian vừa qua.
Lượng khách du lịch đến tỉnh Bình Thuận tăng mạnh.
Dẫn đến nhu cầu sử dụng phòng nghỉ.
Và các dịch vụ khác tăng theo.
Thực tế này đã đặt ra yêu cầu cao hơn.
Về đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó có công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại các địa điểm nghỉ dưỡng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú khách sạn.
Phường Hàm Tiến và phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Là điểm nghỉ dưỡng thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước.
Tại các khu nghỉ dưỡng khách sạn này.
Đều được trang bị nhiều hệ thống điện.
Trang trí nhiều vật dụng dễ cháy.
Nên nguy cơ cháy nổ là rất lớn.
Thứ hai là ý thức sử dụng các trang thiết bị này.
Của khách lưu trú được trang bị trong phòng.
Và thứ ba là đối với các công trình.
Một số công trình lưu trú du lịch.
Người ta sử dụng các hệ thống trang trí.
Bằng mái lá, mái tre, mái tranh.
Thì việc sử dụng các đồ vật trang trí như vậy.
Thì dễ xảy ra ngọn sự cố cháy nổ.
Ngoài ra thì đã có công trình mà ngầm cao tầng.
Thì có các tầng hầm để xe.
Thì nó cũng là một nguy cơ.
Gây cháy nổ đặc biệt nghiêm trọng.
Để đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh đã chủ động tăng cường công tác kiểm tra.
Hướng dẫn cơ sở về các kỹ năng.
Nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Qua công tác kiểm tra thực tế tại các cơ sở này.
Hầu hết các chủ cơ sở đều nhận thức được.
Tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Đã trang bị nhiều thiết bị chữa cháy hiện đại.
Đạt đúng quy chuẩn về công tác phòng cháy chữa cháy hiện hành.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở.
Xảy ra vi phạm.
Nhất là việc thực hiện các giải pháp kỹ thuật.
Để quản lý chặt chẽ nguồn lửa.
Nguồn nhiệt, chất dễ cháy.
Điều kiện chống cháy lan.
Thoát nạn khi xảy ra cháy.
Nhiều cơ sở là người ta bỏ hoang, bỏ trống.
Dẫn đến là các trang thiết bị này nó bị xuống cấp.
Một cách trầm trọng và nặng nề.
Thay thế sửa chữa là rất là hạn chế.
Có nghĩa là chúng ta có thể không còn khả năng.
Phục hồi nữa mà bắt buộc phải là thay mới.
Mỗi năm cái hạn mức tiêu chuẩn.
Quy chuẩn đưa ra nó cao hơn từng bậc.
Từng bậc và cơ sở gặp rất là nhiều khó khăn.
Để chủ động đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Ngoài công tác kiểm tra xử lý vi phạm.
Thì công tác tuyên truyền tập huấn kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Là rất quan trọng.
Việc nâng cao nghiệp vụ cho đội ngũ phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đây là lực lượng có vai trò quan trọng.
Trong việc xử lý sự cố cháy.
Ngay từ ban đầu.
Trước tiên là tài sản của mình.
Tài sản của mình làm được.
Đội ngũ tài sản vậy rất là khó khăn.
Tính mạng cho gia đình mình là trước.
Về phòng cháy cháy đại học của khách sạn.
Là yêu cầu rất là cao.
Về các yêu cầu như là trang thiết bị.
Phải đảm bảo tiêu chuẩn về phòng cháy.
Về các hàng thường xuyên thì.
Hàng tuần, hàng ngày.
Phải kiểm tra định kỳ các thiết bị.
Để duy trì hoạt động.
Thứ hai là thường xuyên.
Tổ chức cho toàn bộ.
Cán bộ nhân viên của khách sạn.
Kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Thời gian tới, lực lượng chức năng.
Không chỉ kiểm tra các cơ sở kinh doanh về du lịch khách sạn.
Mà còn tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự.
Cơ sở có quy mô lớn, tập trung đông người.
Có tính chất nguy hiểm, nguy cơ cháy nổ cao.
Như các cơ sở kinh doanh karaoke.
Quán bar, vũ trường.
Khu chung cư, nhà cao tầng.
Chợ, khu công nghiệp, nhà kho.
Xưởng sản xuất, cây xăng.